Xin được kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn theo dõi bản tin nhanh.
Được chúng tôi cập nhật các tin tức an ninh trật tự vào lúc 20 giờ và ngay sau đây sẽ là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, vào chiều ngày hôm nay, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với các cơ quan chức năng.
Tổ chức điều tra làm rõ nguyên nhân của một vụ án mạng làm một người chết và một người bị thương.
Do có mâu thuẫn từ trước nên vào khoảng 11 giờ sáng ngày hôm nay, ông Nguyễn Minh Dũng.
Trú tại thành phố Gò Công, mang hai con dao đến trước cửa nhà ông Trần Văn Thắng.
Lúc này phát hiện ông Thắng đi ngang qua nên Dũng đã bất ngờ dùng dao đâm nhiều nhát vào vùng cổ và ngực.
Làm ông Thắng ngã gục xuống đường và tử vong trên đường đi cấp cứu.
Sau khi gây án, Dũng tiếp tục mang dao đi tìm ông Trần Văn Sệ và cũng dùng con dao gây thương tích cho ông Sệ.
Cơ quan công an đang tạm giữ Nguyễn Minh Dũng để phục vụ cho công tác điều tra.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị vừa triệt phá một đường dây mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Từ biên giới về nội địa.
Bắt giữ hai đối tượng, thu giữ hơn 6.000 viên ma túy tổng hợp.
Trước đó vào ngày 6 tháng 5 tại km 73+100 quốc lộ 9, lực lượng chức năng bắt quả tang đối tượng Lê Viết Dũng.
Trú tại tỉnh Thừa Thiên Huế đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 6.610 viên nén màu hồng nghi là ma túy tổng hợp.
Mở rộng điều tra, lực lượng bộ đội biên phòng đã bắt khẩn cấp đối tượng Lê Thanh Tâm, trú tại huyện Hướng Hóa.
Được biết Tâm là đối tượng cầm đầu điều hành đường dây này.
Công an tỉnh Hà Nam vừa bắt giữ hai đối tượng là Lý Quang Đắc và Đỗ Trọng Chuẩn, cùng sinh năm 2006.
Trú tại huyện Mỹ Đức, thành phố Hà Nội vì hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản trên không gian mạng.
Hai đối tượng khai nhận đã lập các tài khoản và sử dụng sim điện thoại rác đăng bài lên trên mạng xã hội.
Với nội dung hỗ trợ vay vốn lãi suất thấp, giải ngân nhanh và không cần thế chấp tài sản.
Khi có người vay liên hệ, chúng đóng giả làm nhân viên ngân hàng để tư vấn hướng dẫn cho người vay.
Làm hồ sơ và yêu cầu đóng các khoản phí.
Từ đầu năm 2023 cho đến nay, nhóm đối tượng này đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước.
Với số tiền hơn 700 triệu đồng.
Thưa quý vị, thời gian qua trên cả nước liên tiếp xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm với quy mô lớn.
Có vụ lên tới hơn 500 người.
Và trước thực tế này, Bộ Y tế đã có văn bản.
Gửi Sở Y tế các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương về việc ngăn ngừa và xử lý ngộ độc thực phẩm.
Bộ Y tế đề nghị các đơn vị nêu trên phối hợp với các cơ quan chức năng có liên quan.
Triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn thực phẩm, giám sát nguy cơ an toàn thực phẩm.
Phòng chống ngộ độc thực phẩm, nhấn mạnh nội dung người đứng đầu các cấp phải chịu trách nhiệm.
Khi để xảy ra vi phạm pháp luật về an toàn thực phẩm trên địa bàn.
Đồng thời kiên quyết xử lý nghiêm và đình chỉ hoạt động đối với các cơ sở không đảm bảo điều kiện an toàn thực phẩm.
Cơ sở không có giấy chứng nhận đủ điều kiện an toàn thực phẩm thuộc đối tượng phải cấp.
Thưa quý vị, Hà Nội sẽ triển khai giải pháp thanh toán phí, lệ phí không dùng tiền mặt đối với hồ sơ thủ tục hành chính.
Thực hiện trực tiếp tại bộ phận một cửa các cấp từ ngày 1 tháng sáu.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội.
Yêu cầu các đơn vị phấn đấu đảm bảo 100% các giao dịch không dùng tiền mặt.
Khuyến khích các đơn vị áp dụng giải pháp phần mềm tạo mã QR.
Các cơ quan liên quan bố trí lực lượng hỗ trợ tại bộ phận một cửa.
Để hỗ trợ các trường hợp người dân chưa có tài khoản ngân hàng.
Hoặc thiết bị để thực hiện thanh toán không dùng tiền mặt.
Bên cạnh đó, các cơ quan liên quan cần phải có trách nhiệm tuyên truyền.
Hướng dẫn người dân, doanh nghiệp về các phương thức thực hiện hình thức thanh toán phí, lệ phí.
Không dùng tiền mặt khi thực hiện thủ tục hành chính.
Tại bộ phận một cửa các cấp trên địa bàn thành phố.